Sau gần 3 năm triển khai thực hiện, Nghị định 67 của Chính phủ đã góp phần nâng cao thu nhập.
Tạo niềm tin và động lực cho ngư dân vươn khơi bám biển, bước đầu tạo khởi sắc cho kinh tế biển.
Ghi nhận tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Quỳnh Nghĩa là địa phương ven biển của huyện Quỳnh Lưu với nghề kinh tế mũi nhọn là khai thác hải sản.
Số tàu thuyền của xã hiện có 183 chiếc tàu với tổng công suất hơn 76.000 CV.
Từ đầu năm 2017, ngư dân địa phương đã tích cực vươn khơi bám biển, khai thác nguồn lợi thủy hải sản.
Đặc biệt, Quỳnh Nghĩa cũng là địa phương triển khai sớm chính sách đóng mới tàu theo Nghị định số 67.
Xã hiện có hai phương tiện đóng theo Nghị định 67 đi vào hoạt động.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao và sắp tới sẽ hạ thủy thêm gần chục phương tiện nữa.
Rất nhiều nghị định số 7 và nghị mà có hai chiếc thôi, nhà nước thì để ta có gia hạn cho nhiều nhiều và nhiều hơn nữa để cho anh em đi biển thì bởi vì giờ bọn tôi là đi biển thì không có tiền mà còn có nghị định số 7 thế.
Vì có tiền là để đóng tàu vươn khơi mà để bảo vệ là biển cao.
Là nghị định số 3 thì nó mang rất hiệu quả.
Đi vào xuống Hoàng Sa làm mất hiệu quả và mang được, mong rằng là nhà nước người ta có phát triển như thế.
Không chỉ xã Quỳnh Nghĩa mà ở các xã vùng biển Quỳnh Lưu như Sơn Hải, Quỳnh Long, Tiến Thủy.
Đội tàu 67 cũng đang ngày càng lớn mạnh để đáp ứng nhu cầu đóng mới phương tiện.
Ngày càng tăng cao của ngư dân, đặc biệt là đóng tàu theo Nghị định 67.
Các cơ sở đóng tàu trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu cũng đã từng bước được đầu tư hiện đại.
Có thể nói, Nghị định 67 không chỉ góp phần nâng cao thu nhập cho bà con ngư dân.
Trực tiếp tham gia đánh bắt trên biển mà còn tạo công ăn việc làm ổn định cho hàng trăm lao động.
Đội tàu của 67 hiện nay là đi vào hoạt động thì có cái hiệu quả rất cao.
Ở trong cái quá trình tổ chức sản xuất.
Các cái tàu đều tổ chức triển khai.
Có cái hiệu quả cao và lại hàng năm, hàng chuyến đi thì.
Loại tàu 67 này thì đều có lái ở trên đơn vị tàu thuyền.
Đến thời điểm hiện nay thì quan điểm của huyện là tiếp tục để đề xuất với lại Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tiếp tục hỗ trợ thêm một số tàu nữa, các cái hộ ngư dân là đăng ký.
Hiện nay thì đang còn tiếp tục trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt một số.
Đơn vị tàu khác.
Với những khởi sắc của kinh tế biển Quỳnh Lưu thời gian qua đã khẳng định hiệu quả mà dự án.
Đóng tàu theo Nghị định 67 NDCP mang lại, đội tàu số 7 của Quỳnh Lưu đang ngày càng hùng hậu.
Đồng hành cùng ngư dân tiến ra biển lớn, qua đó không chỉ đem về giá trị kinh tế cao.
Mà còn góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.